Vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Quốc phòng chủ trì lễ đón chính thức.
Và hội đàm với Đại tướng Samdech Pichai Senatibang, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng cùng đoàn cấp cao Bộ Quốc phòng Campuchia.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh bất chấp tác động của dịch COVID-19.
Hợp tác quốc phòng Việt Nam Campuchia thời gian qua vẫn đạt được những kết quả tích cực.
Tiếp tục là một trong những trụ cột quan trọng của mối quan hệ song phương.
Đại tướng Phan Văn Giang tin tưởng chuyến thăm sẽ tạo xung lực mới, góp phần thắt chặt hơn nữa.
Mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước, hai bộ quốc phòng, hai quân đội.
Tại hội đàm, hai bên thống nhất tiếp tục duy trì gặp gỡ, tiếp xúc cấp cao với các hình thức linh hoạt.
Triển khai hiệu quả những nội dung hợp tác về công tác tuyên truyền, giáo dục về quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Hai quân đội, tìm kiếm, quy tập và hồi hương hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh tại Campuchia trong các thời kỳ chiến tranh, phối hợp hiệu quả duy trì an ninh trật tự khu vực biên giới.
Tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội vùng biên, góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình.
Hữu nghị, hợp tác và phát triển, duy trì tốt hợp tác giữa các quân binh chủng, hợp tác về quân y, đào tạo, tập huấn.
Đại tướng Phan Văn Giang cũng tin tưởng Campuchia sẽ tiếp tục đăng cai tổ chức thành công Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games lần thứ 32.
Và Đại hội Thể thao Người khuyết tật Đông Nam Á Paragame vào năm 2023.